Liên quan đến tình hình Iran, ngày 12 tháng 1, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper đã có những phát biểu nhằm xoa dịu căng thẳng tại Trung Đông.
Cụ thể, ông cho biết Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn sẵn sàng đàm phán với giới lãnh đạo Iran.
Tehran witnessed anti-government protests, chants against the regime. Trả lời phỏng vấn chương trình Face the Nation trên kênh truyền hình CBS, Bộ trưởng Mark Esper chia sẻ rằng Mỹ sẵn sàng thảo luận với Iran mà không đưa ra điều kiện tiên quyết nào về một con đường tiến về phía trước. What is the U.S. assessment of what's happening on the ground?
Qua đó, Iran có thể trở thành một quốc gia bình thường hơn. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Esper cũng cho rằng không có thông tin cụ thể cho thấy bốn sứ quán của Mỹ đang đối diện với nguy cơ tấn công.
Đây được xem là những phát biểu nhằm hạ nhiệt căng thẳng khi trước đó Tổng thống Trump cho rằng có khả năng Iran sẽ tìm cách trả đũa bằng các kế hoạch tấn công.